Thưa quý vị, thời gian qua, Công an tỉnh Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá một số vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản là biến tướng của loại hình kinh doanh đa cấp. Do tin vào lời đường mật mà các đối tượng đưa ra.
Đã có hàng nghìn người tham gia vào mạng lưới này và đã trở thành nạn nhân bị lừa đảo và mất hết tài sản.
Đây là hồi chuông cảnh tỉnh cho người dân trước những thủ đoạn của các đối tượng lợi dụng loại hình kinh doanh đa cấp này.
Thời gian qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên VNT Telecom Việt Nam, viết tắt là công ty VNT.
Có trụ sở tại khu 4 xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, do Lê Thị Hồng Lan làm giám đốc.
Đã áp dụng mô hình liên kết bán lẻ câu lạc bộ VNT.
Công ty này đã lập ra 32 văn phòng đại diện tại 10 tỉnh để lôi kéo, mời người tham gia.
Mỗi người khi tham gia vào câu lạc bộ phải duy trì mua hàng 12 tháng liên tục.
Với giá 2.800.000 đồng một tháng.
Sẽ được công ty trả thưởng 6 lần với tổng số tiền là 60 triệu đồng.
Bản chất hoạt động của công ty VNT là đưa ra mức trả thưởng cao nhằm kích thích người dân nộp tiền vào công ty để được hưởng tiền thưởng.
Thực chất, số tiền trả thưởng hàng tháng được lấy từ tiền của người tham gia sau để trả cho người tham gia trước.
Vì mức trả thưởng rất lớn, để tránh vỡ nợ, buộc Lan phải lôi kéo nhiều người tham gia, kéo dài thời gian đóng tiền của các hội viên.
khi thu thu về
Triệu 8.
Là tổ chức sự kiện cho một khách hàng.
Đấy, thì cái tiền đấy tổ chức không hết.
Thì tôi đưa tất nó vào là tiền quỹ phúc lợi.
Tính từ tháng 3 năm 2015 đến hết tháng 6 năm 2016, Lan đã thu của 4.665 thành viên với số tiền trên 97 tỷ đồng.
Với số tiền thu được, Lan đã trả thưởng cho những người tham gia là 80 tỷ đồng.
Thu lời bất chính 17,6 tỷ đồng.
Trong đó 9,6 tỷ đồng.
Lan gửi vào tài khoản của cá nhân tại các ngân hàng.
Còn số tiền trên 8 tỷ đồng chi vào các hoạt động tổ chức hội thảo, hội nghị, tham quan, du lịch.
Khi đã thu hút được khá nhiều người tham gia, Lan tìm mọi cách để chiếm đoạt tiền của những người này bằng cách liên tục thay đổi những cam kết đã đưa ra.
Nếu người chơi bỏ cuộc giữa chừng, Lan loại họ ra khỏi danh sách theo dõi hội viên của công ty và từ chối trách nhiệm trả tiền cho họ.
Tôi có thu của họ 10%, đấy gọi là thuế VAT hóa đơn đỏ.
Để tôi xuất hóa đơn đỏ cho họ, nhưng tôi không xuất hóa đơn đỏ.
Vẫn với hình thức lấy tiền của người chơi sau trả cho người chơi trước, nhưng đối tượng Trần Văn Hạnh lại sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Thủ đoạn được Hạnh cùng đồng bọn sử dụng là lập trang web gold889.com dưới hình thức cho nhận.
Khi số lượng người tham gia đông, các đối tượng điều hành tìm cách đánh sập trang web nhằm chiếm đoạt tiền trái phép của người chơi.
Mặc dù chỉ đi vào hoạt động chưa đầy một tháng, nhưng Hạnh và đồng bọn đã lôi kéo được hơn 2.400 lượt người tham gia chơi với tổng số tiền khoảng 7 tỷ đồng.
Các đối tượng đã thu lời gần 400 triệu đồng.
Em do chơi nhiều cái hình thức như này nên cũng mất nhiều rồi.
Thực ra thì em chả có hướng thành lập, tại vì em không biết gì về kỹ thuật cả, em cũng không biết gì cả.
Mà là do một anh ấy đưa ý tưởng này. Thì em thấy hay thì em làm thôi.
chứ em cũng không biết gì về kỹ thuật
Giờ thì cũng chưa biết đây là phạm tội.
Khi không có người chơi nữa thì người cuối cùng không có ai giả cả.
Có nghĩa là mất tiền đúng không?
Hoạt động kinh doanh đa cấp đã và đang được biến tướng dưới rất nhiều hình thức khác nhau.
Điểm mấu chốt mà các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội chính là tâm lý hám lợi của người chơi.
Lợi nhuận không đến từ việc bán sản phẩm mà đến từ việc lôi kéo và thực chất là lừa được nhiều người tham gia.
Đối với.
Những người mà tham gia vào mạng lưới kinh doanh đa cấp thì theo chúng tôi trước hết là phải nghiên cứu kỹ các cái quy định của nhà nước.
Quản lý nhà nước về cái lĩnh vực kinh doanh đa cấp.
Và cái quy định này được quy định cụ thể tại Nghị định số 42 và Thông tư số 24 của Chính phủ và của Bộ Công Thương.
Trong đó nó đã quy định rất cụ thể từ quyền lợi, nghĩa vụ, trách nhiệm của doanh nghiệp kinh doanh đa cấp lẫn những nhà đầu tư tham gia vào mạng lưới.
và trong đó cũng quy định rất nhiều những hành vi
Những hành vi bị cấm để từ đó mà hiểu biết và tránh được những cái sai sót dẫn đến hậu quả là bị thiệt hại về tài sản.
Những vụ việc trên thêm một lần nữa cảnh báo cho người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không nên tham gia các hình thức huy động vốn với lãi suất cao hoặc những trò chơi trúng thưởng trên mạng internet.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa để ngăn chặn những hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.